Theo Ban Quản lý các khu công nghiệp tỉnh Hà Nam, tính đến hết ngày 4 tháng 2,
Doanh nghiệp tại các khu cụm công nghiệp của tỉnh Hà Nam đã sản xuất kinh doanh bình thường.
Làm việc sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán Canh Tý hai nghìn hai mươi.
Với tổng số lao động là trên 70.000 người, đạt tỷ lệ 98.
Trong đó có những doanh nghiệp đạt 100% công nhân có mặt đúng giờ, đúng quy định.
Số lao động tại các doanh nghiệp giảm sau nghỉ Tết Nguyên đán là trên 1.000 người.
Tỷ lệ lao động tại các khu công nghiệp của tỉnh Hà Nam quay trở lại làm việc sau Tết đạt cao như vậy.
Là do các doanh nghiệp thực hiện chính sách lương thưởng tốt nên đã giữ chân được người lao động.
Cùng với đó, việc hỗ trợ đưa vào đón miễn phí lao động trước và sau kỳ nghỉ Tết.
Cũng là động lực để người lao động tiếp tục gắn bó với doanh nghiệp và đi làm đầy đủ vào đầu năm mới.